Xin lỗi quý vị và các bạn, theo cáo trạng thì Võ Văn Hồng làm kế toán tại Chi cục Kiểm lâm từ năm 1994 đến tháng 4 năm 2006 thì được phân công kiêm kế toán thanh toán Ban Quản lý Dự án trồng rừng phòng hộ đặc dụng của tỉnh An Giang.
Khi thực hiện nhiệm vụ, Hồng được ủy quyền để ký các thủ tục rút tiền, thanh toán, đối chiếu và cả báo cáo quyết toán kho bạc.
Do thấy lãnh đạo tin tưởng, đến cuối năm 2007, Hồng đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền bằng cách giả mạo chữ ký của chủ tài khoản đứng tên ký duyệt trên các chứng từ ủy nhiệm chi, giấy rút tiền mặt của Chi cục Kiểm lâm tỉnh để rút tiền tiêu xài.
Khi được cấp kinh phí năm mới, Hồng chuyển tiền năm sau bù đắp cho năm trước để tránh bị phát hiện.
Với thủ đoạn trên, từ năm 2007 đến năm 2011, Hồng đã chiếm đoạt gần 3 tỷ đồng kinh phí trồng rừng của Ban Quản lý Dự án và kinh phí hoạt động của Chi cục Kiểm lâm tỉnh An Giang.